Quá trình khám nghiệm bước đầu ghi nhận tại hàng rào lưới B40, chân hàng rào không cố định vào tường xây, có thể kéo ra tạo một khoảng hở rộng 60 cm.
Đây là một sơ hở tưởng chừng rất nhỏ nhưng có thể tạo điều kiện cho kẻ gian đột nhập trộm cắp.
Trên vị trí khung cửa sổ có một số dấu hiệu vết hình vân tay trên kính.
Và một đoạn khung cửa sổ bị gãy.
Ngoài ra, đội khám nghiệm hiện trường còn thu giữ được một biển số xe ô tô mang biển kiểm soát 59 Y146218 do hai đối tượng định thay biển số trên chiếc xe máy SH150 của gia đình anh Hậu, nhưng không kịp đã bỏ lại để chạy thoát.
Từ những thông tin thu thập ban đầu, kết hợp với công tác khám nghiệm hiện trường, lời khai của bị hại, các điều tra viên bước đầu nhận định đối tượng gây án có thể là người ở địa phương.
Hoặc chỉ điểm cho đối tượng từ địa phương khác tới xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc để gây án.
Tại hiện trường thì với việc mà sử dụng những cái phương tiện chuyên dùng thì chúng tôi đã tìm kiếm và phát hiện được một số dấu vết đường vân tay ở trên bề mặt bên trong kính của.

Chỉ hơi mở, bởi vì trong lúc tầm 3, 3:30, 4.

Cơ quan điều tra mở rộng địa bàn rà soát đối tượng nghi vấn ra đến cả địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Hàng chục trinh sát điều tra viên đã xuống các cơ sở để thu thập thông tin sàng lọc những đối tượng là nam giới có độ tuổi từ 20 cho đến 30 tuổi.

Lấy được tài sản sẽ bán tài sản, lấy tiền để chơi đá gà.
Một tổ trinh sát phối hợp với công an xã Đông Hà, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Ra soát camera ngay tại tụ điểm chơi đá gà do Đào Công Trân tổ chức.
Một nút thắt của vụ án đã được mở ra.
Các trinh sát viên phát hiện ra hai đối tượng đi xe máy.
Đặc biệt đối tượng ngồi sau đội mũ màu hồng vào nhà Trân lúc 5 giờ 30 phút.
Vừa khớp với thời gian sau khi các đối tượng gây án tại xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc trở về.
Người ra vô và vô trong thời gian ngắn đi ra.
Có người ôm gà đến, sau đó đi ra tay không.
Nên là để xác định hai đối tượng đi từ nhà Đào Công Trân ra là ai.
Và hai đối tượng đi về lại nhà Đào Công Trân có phải là một hay không?
Nếu là một thì hai đối tượng đó là ai trong khoảng 30 đối tượng trong đêm đó là một vấn đề.
Vào tìm hiểu đối tượng Đào Công Trân thì được biết.
Y sinh năm 1978, là chủ nhân ngôi nhà nuôi gà chọi.
Đây là đối tượng có mối quan hệ rất phức tạp, thường xuyên tổ chức tụ tập đá gà.
Vậy đối tượng này có quan hệ như thế nào với hai đối tượng cướp tại xã Bảo Lộc, huyện Xuân Hòa?
Để giải quyết những nghi vấn trên.
Một mặt, tiếp tục cho trinh sát giám sát, rà soát camera thời gian trước và sau khi xảy ra vụ án.
Tại nhà Đào Công Trân.
mặt khác tiếp tục xác minh giả soát camera thời gian trước và sau khi xảy ra vụ án
Rà soát các đối tượng có các biểu hiện bất minh về kinh tế trong thời gian gần đây.
Tại địa bàn huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Từ đây nổi lên một đối tượng Phạm Minh Hoàng, sinh năm 1990.
Có nhiều đặc điểm nhận dạng giống xe nghi vấn điều khiển, xe nghi vấn đi gây án nhất.
Đối tượng thứ hai dáng người cao ốm chưa xác định được.
Tiến hành xác minh, cơ quan điều tra đã nắm được thông tin.
Phạm Minh Hoàng rất manh động, từng có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản.
Và cố ý gây thương tích.
Nên chắc chắn y sẽ có nhiều kinh nghiệm đối phó với lực lượng. Cũng là một vấn đề. Nếu vụ án này chúng ta bắt một mình Phạm Huy Hoàng, Phạm Minh Hoàng thì để đấu tranh để đối tượng nhận tội thì đối tượng sẽ không nhận tội. Cái việc mà đối tượng quan hệ với các đối tượng xã hội bên ngoài á, thì khi mình áp dụng các biện pháp hành chính công khai á, thì nó sẽ lộ cái nguyên tắc nghiệp vụ.
Đối tượng Hoàng Đen đi cùng một thanh niên tên là Bi.
Đi trên một chiếc xe Honda đi về hướng trung tâm của huyện Đức Linh.
Nhưng đi đâu làm gì thì mình không biết.
Thì ban chuyên án nhìn nhận khả năng đối tượng đi tiêu thụ tang vật.
Tiến hành đi vô làm việc với tiệm vàng ở huyện Đức Linh.
Làm việc với người chở đối tượng Hoàng đang đi bán vàng.
Thì người ta xác nhận cái số lượng vàng bán là hai lần là trùng khớp. Là.
Như tài sản gần như là tài sản của bị hại.
Và qua cơ sở thông tin nắm được, đối tượng chính xác đang cùng với bạn gái.
Ở trong cái phòng trọ.
Thì anh em trinh sát lại xin ý kiến đồng chí trưởng huyện.
Xin ý kiến tôi lên cái sơ đồ để vây bắt đối tượng.
Ban chuyên án đặt ra là bắt cùng lúc.
Chánh bắt một đối tượng.
Mà để động đối tượng khác nó tẩu thoát.
Nếu vụ án này chúng ta bắt một mình Phạm Huy Hoàng, Phạm Minh Hoàng.
Thì để đấu tranh để đối tượng nhận tội thì đối tượng sẽ không nhận tội.
Cái việc mà đối tượng quan hệ với các đối tượng xã hội bên ngoài á.
Thì khi mình áp dụng các biện pháp hành chính công khai.
Thì nó sẽ lộ cái nguyên tắc nghiệp vụ của mình.
Đối tượng Hoàng Đen.
Đi lên đi.
Cùng một thanh niên tên là Bi.
Đi trên một chiếc xe Honda.
Đi về hướng trung tâm của huyện Đức Linh.
Nhưng đi đâu làm gì thì mình không biết.
Thì ban chuyên án nhìn nhận khả năng đối tượng.
Đi tiêu thụ tang vật.
Tiến hành đi vô làm việc với tiệm vàng ở huyện Đức Linh.
Và làm việc với người chở đối tượng Hoàng đang đi bán vàng.
Thì người ta xác nhận cái số lượng vàng bán là.
Hai lần là trùng khớp là như tờ giảng.
Gần như là tài sản của bị hại.
Và qua cơ sở thông tin.
Nắm được đối tượng chính xác đang cùng với bạn gái.
Ở trong cái phòng trọ.
Thì anh em trinh sát lại xin ý kiến.
Đồng chí trưởng huyện xin ý kiến tôi.
Lên cái sơ đồ để vây bắt đối tượng.
Ban chuyên án đặt ra là bắt cùng lúc.
Tránh bắt một đối tượng mà để động đối tượng khác.
Nó tẩu thoát.
Như vậy đã lộ diện đối tượng tình nghi thứ nhất.
Của vụ cướp tài sản.
Vào ngày 11 tháng 4 năm 2000.
Tại xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Ban chuyên án quyết định.
Chưa vội bắt ngay đối tượng.
Vì chưa làm rõ được đối tượng đi cùng.
Đối tượng Phạm Minh Hoàng có biệt hiệu là Hoàng Đạn.
Sẽ dễ dàng chối tội.
Hơn nữa, Bát Hoàng vào lúc này.
Đối tượng còn lại sẽ trốn thoát.
Việc xác minh truy bắt sẽ gặp khó khăn thêm gấp bội.
Nên ban chuyên án cử mũi trinh sát.
Theo dõi mọi biến động của đối tượng Phạm Minh Hoàng.
Còn một mũi.
Tiếp tục đi xác minh nghi phạm còn lại.
Sau khi quan sát cái đối tượng.
Trong nhà đối tượng Đào Công Trân ra.
Thì cũng đã xác định được.
Một đối tượng, một.
Một đối tượng.
Khả nghi nhất.
Đối tượng là Phạm Minh Hoàng.
Thì đối tượng Phạm Minh Hoàng này là đối tượng là.
Có 3 tiền án.
Tiền án mới nhất là tiền án cố gây thương tích.
Là sao mới đã chạy về địa phương.
Nếu vụ án này chúng ta bắt một mình Phạm Minh Hoàng.
Thì để đấu tranh ra.
Đấu tranh để đối tượng nhận tội.
Thì đối tượng sẽ không nhận tội.
Tại vì tại hiện trường.
Và trên tuyến.
Dấu vết của tội phạm để lại.
Không có hình ảnh đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Nên đối tượng nó có thể là nó.
Kêu là tôi có đi ngang lên trên đường đoạn đường Bảo Hòa.
Nhưng tôi không vô nhà bị hại.
Thì lúc đó chúng ta cũng không có.
Chứng cứ vật chất nào để mà.
Chứng minh đối tượng.
Điều quan trọng nhất lúc này.
Là cần xác định đối tượng còn lại.
Ban chuyên án sau khi bàn bạc và đi đến thống nhất.
Cần phải xác minh các mối quan hệ của Phạm Minh Hoàng.
Để từ đó tìm ra đối tượng.
Còn lại cùng với nơi cất giấu.
Tang vật của vụ án.
Hoặc tìm nơi các đối tượng tiêu thụ tang vật.
Và phương tiện di chuyển của chúng.
Là chiếc xe Wave màu xanh, không có đèn đuôi.
Một mũi trinh sát vào vai người xem cá độ đá gà.
Trong nhà Đào Công Trân.
Để tìm hiểu sàng lọc xem.
Đối tượng thường xuyên ra vào nhà Trân.
Là đối tượng nào có nghi vấn đặc biệt.
Hay đối tượng nào đi với Phạm Minh Hoàng.
Và liệu đối tượng Đào Công Trân
Có là đồng phạm trong vụ cướp.
Này hay không.
Anh em cũng đóng vai là một người, một đối tượng để tham gia vào cái tụ điểm đá gà. Anh em nó ra.
Bên sau vườn, cạnh cái xã nhà bếp thì phát hiện có một cái túi ba lô, mà ba lô thì màu đen, trùng với những đặc điểm.
Thì kết hợp với những cái thông tin tài liệu.
Và có những hình ảnh.
Mà quá trình truy xét đối tượng.
Thời gian gây án đối tượng.
Và thời gian đối tượng về lại địa phương á.
Thì nổi lên có hai đối tượng.
Là điều khiển một chiếc xe quay.
Là chạy về hướng.
Xã Đông Hà.
Và đến một nhà đối tượng là Đào Công Trân.
Sàng lọc số đối tượng này.
Các điều tra viên phát hiện một đối tượng khả nghi.
Tên là Đào Huy Hoàng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
92, có biệt hiệu là Hoàng Đen.
Thường trú tại ấp 7, xã Đông Thạch.
Huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Có 3 tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đang sống lang thang.
Có nhiều đặc điểm mô tả của bị hại.
Cũng như hình ảnh thu thập được từ hệ thống camera.
Vào hôm xảy ra vụ án.
Một điều nữa khiến các điều tra viên.
Nghi vấn Đào Huy Hoàng.
Có liên quan đến vụ án.
Bởi trước khi gây án,
Y thường xuyên tụ tập tại nhà Đào Công Trân.
Để chơi đá gà với số tiền lớn.
Và đã thua khoảng 40 triệu đồng.
Nhưng sau khi gây án lại không thấy y xuất hiện.
Do vậy, việc làm rõ Đào Huy Hoàng đi đâu, làm gì.
Sau ngày 11 tháng 4 năm 2000.
Cần phải được làm rõ ngay lập tức.
và đây có thể là mấu chốt của vụ án

Ban chuyên án xác định.
Nếu bây giờ bắt hai đối tượng về.
Để đấu tranh, để đối tượng khai nhận.
Thực hiện vụ cướp sẽ rất khó khăn.
Tại vì chúng ta không có.
Không có chứng cứ phản ánh.
Về cái đặc điểm nhận dạng đối tượng.
Cũng như đặc điểm phương tiện của đối tượng.
Thì lúc này là cử.
Bố trí một tổ công tác.
Để xác định về cái mối quan hệ.
Sau khi đối tượng về nhà.
Của nhà Đào Cẩm Chân.
Là đối tượng đi cùng với ai.
Đi bằng phương tiện gì.
Để từ đó để xác định là sau khi gây án xong.
Thì đối tượng nó có thực hiện.
Đi tẩu tán tang vật.
Cũng như là đi tiêu thụ tang vật không.
Thì từ cái hướng đó.
Cũng như là xác định khi đối tượng đến nhà công chân.
Thì đối tượng đi cùng ai?
Để mà lên danh sách những đối tượng.
Có mối quan hệ với của Hoàng Đen.
Và Hoàng Đằng.
Để mà triệu tập làm việc.
Lần tìm các mối quan hệ của Đào Huy Hoàng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Thuận.
Để xác định nơi ở của đối tượng.
Cũng như sự liên quan đến vụ án.
Ban chuyên án xem xét đánh giá lại.
Và xác định việc cần làm ngay lúc này.
Đó là tiến hành điều tra xác minh.
Theo hướng tiêu thụ tài sản.
Chỉ có xác minh ra tài sản ở đâu.
Thì mới lần ra được dấu vết của tội phạm.
Thế là tất cả các tiệm cầm đồ.
Tiệm vàng trên địa bàn huyện Đức Linh.
Được các trinh sát viên.
Chăm sóc một cách đặc biệt.
Để rà soát xem có phát hiện ra được.
Điều gì nghi vấn hay không.
Và từ đây.
Một chi tiết rất đáng quý.
Một nút thắt của vụ án đã được mở ra.
Qua các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan điều tra phát hiện.
Sau khi gây án, Đào Huy Hoàng có nhờ.
Một thanh niên chở đến một số các tiệm vàng.
Tại thị trấn Đức Tài, huyện Đức Linh.
Tỉnh Bình Thuận.
Các thông tin.
Cập nhật lại.
Chủ tiệm vàng.
Có xác định vào.
Trưa ngày 11 tháng 4.
Có hai thanh niên tới là.
Bán mấy cái bộ đồ trang sức.
Sau đó đối tượng quay lại xã Đông Hà.
Và ghé vào một cái tiệm cầm đồ.
Và lúc này đối tượng chuộc một chiếc xe máy.
Nhãn hiệu Honda Winner ra.
Mà xe này qua xác minh.
Là xe của thằng Hoàng Đen.
Như vậy là ban chuyên án khẳng định.
Đối tượng, chính nhóm đối tượng này.
Cũng như là.
Đi tiêu thụ.
Và cũng như chuột xe ra.
Qua xác minh.
Cơ quan điều tra khẳng định.
Những tang vật mà đối tượng bán.
Tại tiệm vàng Kim Phụng.
Đúng là tài sản.
Mà các đối tượng đã cướp.
Đây là một trong những cơ sở.
Để buộc tội hai đối tượng.
Nhưng đến thời điểm này,
Chỉ có Phạm Minh Hoàng.
Vẫn còn cư trú.
Tại địa bàn huyện Đức Linh.
Còn đối tượng Đào Huy Hoàng.
Đang ở đâu?
Lại là cả một vấn đề.
Việc cần làm lúc này.
Là lực lượng trinh sát.
Tiếp tục tiến hành xác minh nơi ở của Y.
Đồng thời cử một tổ trinh sát.
Đeo bám mọi di biến động.
Của các đối tượng có liên quan.
Đó là Đào Công Trân.
Chủ ngôi nhà mà các đối tượng.
Thường tụ tập để đá gà.
Và đối tượng tên Bi.
Là đối tượng đã đưa Đào Huy Hoàng.
Đi bán vàng tại tiệm vàng Kim Phụng.
Để phục vụ cho công tác đấu tranh.
Củng cố tài liệu.
Chứng cứ khi phá án.
Lần lượt hai đối tượng.
Đã bị triệu tập lên cơ quan điều tra.
Để đấu tranh.
Mũ của thằng Hoàng Đặng nó đội. Mũ bảo hiểm nó màu gì? Màu hồng. Đặc điểm của nó như thế nào? Màu hồng.
Màu hồng.
Hòng.
Nguyên một cái luôn. Còn cái ba lô thì nó.

Của cái chuồng gà ngủ á. Đối tượng xuất hiện.

Có đối tượng đội cái nón bảo hiểm màu hồng.
Tại sao mà bị hại xác định màu hồng? Tại mình.
Đưa ra các nón bảo hiểm.
Thì bị hại nói đưa ra nón bảo hiểm màu đỏ, màu cam, màu hồng.
Bị hại nói không.
Bị hại nói là màu hồng.
Khẳng định đó là màu hồng.
cẳng định đó là màu hồng
Lên, bị hại nhận định rất là rõ đó là nón bảo hiểm màu hồng.
Tiếp tục đấu tranh với đối tượng đưa Đào Huy Hoàng đi bán vàng.
Và đến tiệm cầm đồ chuộc chiếc xe máy.
Thì dường như đối tượng này hoàn toàn không biết số trang sức.
Mà Hoàng đưa cho mình đi bán hộ là tài sản trộm cắp.
Em vô em bán hai lắc, một lắc nam, một lắc nữ và một cây tám vàng.
Với số tiền là 46 triệu đồng về em đưa cho anh Hoàng.
Và em chở anh Hoàng tới tiệm cầm đồ rồi em về nhà.
Như vậy là đã có đủ chứng cứ chứng minh Đào Huy Hoàng và Phạm Minh Hoàng.
Gây ra vụ án trên vào rạng sáng ngày 14 tháng 4.
Qua nguồn tin trinh sát xác minh, chỉ có duy nhất đối tượng Phạm Minh Hoàng.
Vẫn đang ở cùng với gia đình tại xã Đông Hà, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Còn đối tượng Đào Huy Hoàng, qua xác minh, hắn không trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng không ở địa bàn huyện Đức Linh.
Vậy y ở đâu?
Ban chuyên án đã có quyết định mạo hiểm.
Đó là bí mật bắt đối tượng.
Nguyễn Phạm Minh Hoàng trước, để từ đó khai thác thông tin của đối tượng Đào Huy.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Minh Hoàng giả điên, không khai bất cứ điều gì.
Nhiều người trong gia đình Phạm Minh Hoàng còn kéo nhau đến trụ sở gây áp lực.
Yêu cầu lực lượng công an phải thả đối tượng này ra.
Đưa đối tượng Hoàng Đặng lên trước.
Thì đối tượng Hoàng Đặng không có thừa nhận, không có khai gì cả.
Không khai và đối tượng tự gây.
Tổn hại cho bản thân sức khỏe đã làm nhụt cái việc đấu tranh của mình.
Khi mà các điều tra viên không khai thác được bất cứ thông tin gì từ đối tượng Phạm Minh Hoàng.
Thì qua công tác nắm địa bàn tại xã Đông Hà.
Một mũi trinh sát nắm được thông tin từ các bạn nghiện của hắn cho biết.
Đào Huy Hoàng có một bạn gái đang làm tiếp viên karaoke.
Ban chuyên án sử dụng các biện pháp nghiệp vụ từ bí mật đến công khai.
Lần theo những địa chỉ mà đối tượng nghiện đã kể.
Để bám sát bạn gái của Đào Huy Hoàng.
Và từ đây có một thông tin quan trọng.
Qua cơ sở thông tin nắm được đối tượng chính xác đang cùng với bạn gái.
Ở trong cái phòng trọ.
Thì anh em trinh sát lại xin ý kiến đồng chí trưởng huyện.
Xin ý kiến tôi lên cái sơ đồ để vây bắt đối tượng.
Ở đây đặt ra là làm sao đó phải đảm bảo được.
Cho an toàn cho lực lượng bắt cũng như an toàn cho quần chúng nhân dân.
Tại trong khu nhà trọ, dãy nhà trọ này có hơn 10 phòng và đều là gia đình ở.
Nên là việc ra vô của các phòng trọ đó mình cũng không đánh động.
Lỡ người dân đến thì sẽ nó nguy hiểm.
Cũng như là bắt và đảm bảo phải tạo ra cái đảm bảo sự bất ngờ để đối tượng không chống trả, không phản kháng.
Thời cơ bắt Đào Huy Hoàng đã chín muồi.
Tuy nhiên do đây là đối tượng rất manh động, liều lĩnh, thường thủ sẵn súng bên người.
Sau khi báo cáo và được sự đồng ý của trưởng ban chuyên án.
Lực lượng trinh sát đã phối hợp với công an xã Xuân Hiệp chốt chặn, bắt giữ nghi phạm.
Đối tượng Phạm Minh Hoàng đang giả điên trong trại tạm giam công an tỉnh Đồng Nai.
Phải nói rằng đây là một đối tượng đã có rất nhiều tiền án tiền sự.
Nên việc khai nhận hành vi phạm tội của chúng cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Đấu tranh với tượng Hoàng Đen thì Hoàng Đen cũng không nhận.
Sau khi bắt khám xét Hoàng Đen thì phát hiện Hoàng Đen thì có một cái sợi dây chuyền mà bạn gái đang sử dụng.
Và một điện thoại bạn gái của Hoàng Đen cũng đang sử dụng.
Thì có nhiều đặc điểm trùng khớp.
Với đặc điểm tài sản của bị hại đã bị chiếm đoạt trong vụ cướp đó.
Tôi và người kia nữa, tôi có đi ngang qua đó chơi hai ba lần.
Và tôi thấy nhà đó có xe mô tô, nghĩ gia đình nhà đó có điều kiện rồi.
Trong ngày hôm đó, tôi về bên Bình Thuận, tôi rủ người kia nữa.
Và tôi với người kia tối hôm đó là đi từ Bình Thuận Đắc Linh qua huyện Xuân Lộc và đột nhập vô trong căn nhà đó.
Vì vậy, Đào Minh Hoàng đã rủ Phạm Huy Hoàng đi đến nhà anh Trương Tiến Hậu.
Cùng nghiên cứu kỹ địa bàn, chuẩn bị công cụ phương tiện để gây án.
Vào lúc 3 giờ sáng ngày 11 tháng 4 năm 2020.
Hai đối tượng mặc quần áo dài tay, đeo khẩu trang, găng tay, đội mũ lưỡi chai và mũ bảo hiểm bịt kín mặt.
Đã dùng bình khò cắt cửa, đột nhập vào nhà anh Hậu để cướp tài sản.
Các đối tượng xông vào phòng hai người con gái của anh Hậu khống chế.
Anh là Hoàng đi trước thì tôi vào phòng trước thì tôi đi vào phòng sau.
Anh Hoàng có kêu hai người phụ nữ đó dậy.
Anh Đào Hoàng có dùng cọng dây điện.
Trói chân hai người phụ nữ đó, rồi dùng dây rút trói ngược tay lại.
Rồi anh Đào Hoàng lấy vàng, tháo vàng trên người hai người phụ nữ đó.
Còn tôi đứng ở sau để cảnh giác.
Tiếp tục chúng sang phòng bên cạnh dùng súng.

Bắt phải giao toàn bộ số tiền vàng cất giữ trong nhà và trên người các thành viên trong gia đình.
Đưa cho chúng.
Hai thằng đột nhập vô, đen thùi lùi, nó cầm súng.
Hai thằng hai cây súng, con dao, nó vô uy hiếp.
Thì nó có vô thì anh rất là bình tĩnh, anh nói chuyện.
Nó đập anh một cái vào đầu rồi.
Xong bắt đầu nó mới nói là bảo là mày biết tao vào đây là muốn gì rồi đúng không?
Trong lúc các đối tượng lục soát đồ đạc.
Lấy tài sản, vợ anh Hậu đã nhanh trí cất giấu điện thoại trong người trước đó.
Gọi điện cho anh Sơn hàng xóm báo có trộm đột nhập vào nhà mình.
Cứu cứu mà không nghe mà cướp đó, kêu cướp cướp mà mình lại nghe cứu cứu cứu. Thì mình vô thì mình kêu là vợ dậy ra nhà Thảo nhà nó có chuyện gì rồi. Thì vô thì thấy cái cổng là nó chỉ có khép thôi chứ nó không có chốt khóa. Khi vừa bước chân vào đến cửa, anh Sơn liền bị các đối tượng dùng dao, súng khống chế.
Nhốt chung với người trong gia đình anh Hậu.
Rồi tiếp tục đe dọa bắt anh Hậu phải đưa giấy tờ xe, chìa khóa xe, chìa khóa nhà cho chúng.
Thì một hồi sau thì anh Đào Hoàng mới kêu là tôi dắt, mới kêu tôi vô phòng.
Cái còn vàng chủ nhà còn vàng ở trong thì tôi mới dỡ cái nệm lên.
Tôi thấy vàng thì vô tình thì tôi mới tay tôi cầm khẩu súng lên nặng.
Lúc đó thì anh Đào Hoàng đưa tôi khẩu súng của anh Hoàng lên đạn sẵn.
Thì tôi cầm vô thì lúc tôi vừa lụp chụp thì lúc đó tôi lụp chụp lụp chụp.
Thì tôi dở nệm thấy vàng thì tôi lúc đó vô tình thì tay tôi lỡ cò nổ đạn.
Bay chỗ nào tôi không biết.
Thì lúc đó thì một chủ nhà thì xỉu, bất xỉu tại chỗ.
Thì mình nhận được cái tiếng pháo thì mình tính là khống chế nó.
Nhưng mà không ngờ cái thằng ở ngoài nó chạy vô liền.
Nó chạy vô nó cầm dao rồi nó chặt vào cổ cái người chủ nhà.
Nó chọc người chủ nhà xong bắt đầu thấy chủ nhà tỉnh là bắt đầu nó quay qua chém chân.
Chém chân thì cái thằng nhỏ bắt đầu nó sơi.
Bắt đầu nó vừa bước vô, vừa khuất mặt mình cái là mình chạy ra là mình cứu là la cướp.
Lợi dụng cả nước đang căng mình chống lại đại dịch COVID-19.
Các đối tượng lại thực hiện vụ cướp tài sản một cách táo bạo và manh động.
Với một kế hoạch tinh vi, chuẩn bị kỹ lưỡng.
Hai đối tượng Phạm Minh Hoàng và Đỗ Huy Hoàng ung dung cho rằng.
Mình không để lộ bất cứ một dấu vết nào.
Nhưng với quyết tâm phá án trong thời gian sớm nhất.
Vượt qua không ít khó khăn thách thức lần theo từng manh mối, dù rất mong manh.
Chỉ sau 5 ngày.
Ban chuyên án đã bắt gọn nhóm hung thủ gây án, trả lại tài sản cho người bị hại. Như cái dự báo của chúng tôi là trong cái mùa Covid này thì cái tình hình trộm cướp, các loại án xảy ra là.
Hơn bình thường so với bình thường, tại vì người ta không có đi làm và các đối tượng này là không có tiền để sử dụng ma túy rồi cũng như là các hoạt động khác, nên các đối tượng này là đi thực hiện hành vi gây án của mình. Ở trong cái quá trình mà sinh hoạt hoặc là ở các cái khu vực địa bàn của mình.
Thấy những cái biểu hiện bất thường như cái đối tượng thường xuyên mà đi qua đi lại.
Giống như là các đối tượng này đang theo dõi quy luật hoạt động của người dân.
Là những cái đối tượng này có biểu hiện khả nghi.
Thì nên báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc là thông tin cho cán bộ cơ sở.
Trinh sát địa bàn để nắm chắc, để rà soát.
Cũng như là luôn luôn phải đề cao cảnh giác đối với những đối tượng lạ mặt.
Hoặc là có các biểu hiện nghi vấn.
Để tự phòng ngừa, tự bảo quản lấy tài sản.
Đồng thời là phối hợp với lại các hộ lân cận.
Để thông báo cho những cái hộ đó biết là những cái đối tượng nó nghi vấn như thế.
Thì cần phải đề phòng, theo dõi và có cái phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng để phòng ngừa.
Dịch bệnh COVID-19 đã và đang tác động toàn diện trên các lĩnh vực đời sống xã hội.
Trong đó tác động đến công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội. Đặc biệt.
Là khi cả nước thực hiện cách ly xã hội.
Chủ động trước diễn biến này, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai với quyết tâm.
Không để tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh gia tăng hoạt động.
Đây vừa là trách nhiệm, vừa là nhiệm vụ và cũng là danh dự của mỗi người chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Việc triệt xóa thành công chuyên án trên, bên cạnh sự quyết tâm rất cao của ban giám đốc công an tỉnh Đồng Nai.
Cùng với sự phối hợp nhịp nhàng, chặt chẽ của Công an huyện Xuân Lộc.
Của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai và Công an xã Đông Hà.
Công an xã Đức Linh, tỉnh Bình Thuận đã tóm gọn băng cướp sử dụng vũ khí nguy hiểm.
Phải nói rằng, vụ án xảy ra giữa thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Nếu không bắt được sớm thì có thể chúng sẽ gây án tiếp.
Đây là một chiến công xuất sắc của Công an tỉnh Đồng Nai, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Tại địa phương, củng cố niềm tin của nhân dân với lực lượng công an nhân dân.